Chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin nhanh lúc 20 giờ của truyền hình Công an Nhân dân với các tin tức cập nhật. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết, đơn vị phối hợp với Công an huyện Bình Chánh vừa bắt giữ Võ Thị Ngọc Quyền, 47 tuổi, ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản với giá trị lên đến gần 3,5 tỷ đồng. Quyền là nhân viên dọn vệ sinh.
Tại công ty có trụ sở tại khu dân cư Him Lam, xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh. Vào ngày 5 tháng 4, do thiếu tiền nên đối tượng đã nảy sinh ý định mở phá kết sắt trong phòng làm việc của giám đốc để lấy tài sản.
Đối tượng lấy két sắt mini mang về nhà quận 7, sau đó thuê thợ sửa khóa đến nhà mở két sắt và lấy được những tài sản gồm đồng hồ Rolex, đồng hồ Genève, 4 nhẫn vàng, một sợi dây chuyền vàng, 4 miếng đá dạng cẩm thạch, 2 miếng kim loại màu vàng của dây đeo đồng hồ.
Tổng tài sản ước tính khoảng gần 3,5 tỷ đồng.
Vào ngày bảy tháng 4, công ty trên phát hiện mất trộm nên trình báo công an.
Công an tp hcm phối hợp với công an huyện Bình Chánh vào cuộc điều tra, mời Quyền lên làm việc.
Chiều nay, Công an thành phố Quảng Ngãi đang điều tra nguyên nhân khiến người đàn ông tử vong bất thường dưới cống thoát nước thải gần khu vực cầu Trà Khúc 2, phường Lê Hồng Phong.
Trưa cùng ngày, người dân phát hiện thi thể người đàn ông tử vong trong tư thế nằm sấp dưới cống thoát nước thải.
Khu vực phía nam chân cầu Trà Khúc 2.
Người này mặc quần dài nhưng không mặc áo.
Nhận được tin báo, Công an Quảng Ngãi huy động lực lượng đến khám nghiệm hiện trường, đồng thời vớt đưa thi thể nạn nhân lên bờ.
Bước đầu xác minh, nhận định nạn nhân tên là Đinh Văn Mai, 40 tuổi, ngụ tại Sơn Hà.
Một hang ổ sản xuất loại ma túy mới trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vừa bị triệt phá.
Trước đó, tại địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Triều, Ngô Văn.
Lực lượng công an bắt quả tang khi đang gửi 2 kg thảo mộc khô tẩm chất ma túy cho một người mua ở thành phố Huế với giá là 3 triệu đồng.
Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp nơi Sang tạm trú, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 28 kg thảo mộc khô và nhiều chất bột các loại.
Gần 5 lít tinh dầu và hóa chất cùng nhiều trang thiết bị dụng cụ khác.
Bước đầu, Sang khai nhận dùng các nguyên liệu này để sản xuất thảo mộc có tẩm tinh dầu và ma túy bán kiếm lời.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Tội phạm ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh tống đạt quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam Đỗ Hoài Sơn và Bùi Thị Hoa cùng chú huyện Châu Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, lực lượng công an phát hiện bà Hoa đang bán hai bịch ni lông bên trong có chứa thảo mộc nghi là chất ma túy cho hai đối tượng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an phát hiện trong áo khoác của bà Hoa có 19 bịch ni lông, bên trong có chứa thảo mộc nghi là chất ma túy.
Quá trình làm việc, hai vợ chồng này khai nhận các loại thảo mộc bị tạm giữ là ma túy loại cỏ Mỹ do Sơn đặt mua qua mạng tổng cộng 100 gram để phân chia và đưa cho vợ đem bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Thông tin từ Chi cục Kiểm lâm, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lâm Đồng cho biết, vụ cháy rừng vào ngày 7 tháng 4.
Tại lô A khoảnh 11 tiểu khu 267B thuộc địa phận phường 3, thành phố Đà Lạt đã làm ảnh hưởng khoảng 10 hecta rừng thông tự nhiên.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 15 h ngày 7 tháng 4 cho đến 23 h cùng ngày đã được dập tắt.
Khi vụ cháy xảy ra, tỉnh Lâm Đồng đã huy động trên 150 người thuộc các đơn vị tham gia chữa cháy xuyên đêm.
Cho đến sáng ngày hôm nay, hiện trường xảy ra vụ cháy vẫn còn các điểm cháy âm ỉ.
Các lực lượng tham gia chữa cháy vẫn tiếp tục đi kiểm tra.
Xử lý những điểm có thể bùng phát thành vụ cháy mới.
Lực lượng chức năng điều tra xác định nguyên nhân xảy ra cháy rừng và đánh giá chính xác thiệt hại tài nguyên rừng do vụ cháy gây ra. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 20 giờ. Xin mời quý vị theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.